Bộ Y tế vừa ban hành hướng dẫn triển khai thí điểm cách ly tập trung với người nhập cảnh có xét nghiệm âm tính đã tiêm đủ 2 mũi vaccine phòng COVID-19.
Theo đó, Bộ Y tế triển khai thí điểm tại tỉnh Quảng Ninh trong thời gian từ ngày 1 tháng 7 đến ngày 31 tháng 7.
Thời gian cách ly y tế tập trung là 7 ngày đối với những người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc là đã khỏi bệnh COVID-19.
Ngoài ra có kết quả xét nghiệm real-time PCR âm tính với SARS-CoV-2 và xét nghiệm kháng thể kháng SARS-CoV-2 dương tính vào ngày thứ nhất sau khi nhập cảnh.
Với các trường hợp còn lại thực hiện cách ly y tế tập trung 14 ngày thay vì 21 ngày như hiện nay.
Sau khi hoàn thành cách ly tập trung 7 ngày, các đối tượng này sẽ tiếp tục cách ly y tế tại nhà, nơi lưu trú.
Đối tượng áp dụng quyết định này là những người nhập cảnh theo quy định của Chính phủ Việt Nam và Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Các cơ quan tổ chức cá nhân liên quan đến.
Quản lý cách ly y tế, tự theo dõi sức khỏe đối với người nhập cảnh.